Có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển. Trên khu vực giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7. Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động rất mạnh. Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động. Ngoài ra, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển Nhanh và gây ra nhiều hậu quả đối với cả người dân trên khắp các tỉnh miền Trung.
Việc đi lại giao thông cũng sẽ trở nên rất cản trở, ách tắc.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật các thông tin liên quan đến tình hình bão lũ để đưa đến quý vị một cách nhanh nhất và chính xác nhất.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.